Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Bình, Phó Giám đốc chuyên môn Bệnh viện K cho biết.
Cụ HTL 95 tuổi ở Nam Định xuất hiện đau bụng và đi ngoài ra máu một thời gian.
Cứ ngỡ đó là dấu hiệu bình thường ở tuổi cao nên không đi khám.
Khi các dấu hiệu này ngày càng thường xuyên hơn, đau thắt vùng bụng, thì cụ mới đến bệnh viện để kiểm tra.
Các bác sĩ đã chỉ định chụp chiếu và làm các xét nghiệm.
Kết quả cho thấy cụ L có u đại tràng sigma chiếm gần hết lòng đại tràng.
Cụ L được chỉ định phẫu thuật điều trị.
Theo Phó Giám đốc chuyên môn Bệnh viện K, mặc dù bệnh nhân tuổi đã cao.
Nhưng sau khi đánh giá tổn thương tại chỗ, chưa di căn, thể trạng bệnh nhân đảm bảo và sự quyết tâm của cụ L.
Cũng như đội ngũ bác sĩ, chúng tôi cho rằng hoàn toàn có thể phẫu thuật thành công cắt bỏ khối u.
Giúp bệnh nhân thuận tiện hơn trong sinh hoạt, nâng cao chất lượng đời sống.
Sau 3 giờ, kíp phẫu thuật đã loại bỏ tổn thương kích thước 5 cm và bảo tồn các tế bào lành.
Ca mổ diễn ra thành công, bệnh nhân hồi phục tốt, dự kiến ra viện sau 7 ngày điều trị.
Theo Phó Giám đốc chuyên môn Bệnh viện K, nhiều gia đình có người thân cao tuổi ngoài 70, 80.
Phát hiện ung thư thường có tâm lý buông xuôi, không điều trị.
Tuổi là một trong những vấn đề cần cân nhắc khi tiến hành điều trị ung thư.
Nhưng người bệnh đừng vội từ bỏ.
Trong điều kiện cho phép và đảm bảo kỹ thuật, vẫn nên tiến hành phẫu thuật.
Giúp nâng cao chất lượng sống cho người bệnh.
Ung thư đường tiêu hóa là bệnh ung thư thường gặp và là nguyên nhân tử vong hàng đầu.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Đặc biệt, ung thư đại trực tràng và ung thư dạ dày đang có xu hướng tăng lên.
Chia sẻ về ung thư đại trực tràng, tiến sĩ bác sĩ Phạm Bình Nguyên.
Trung tâm Tiêu hóa Gan Mật, Bệnh viện Bạch Mai cho biết. Ung thư đại trực tràng thì thông thường nó.
Tiến triển là tương đối âm thầm và trong một thời gian rất dài. Đấy, từ khi mà không có triệu chứng đến lúc mà bệnh nhân có triệu chứng, đặc biệt là triệu chứng rất rõ trên lâm sàng. Nếu mà không phát hiện sớm thì chúng ta thấy rằng là đầu tiên là khi mà khối u mà nó rất to.
Thì nó gây ra tắc ruột, bệnh nhân không thể đi ngoài, không thể hấp thu được các thức ăn.
Hoặc là một số bệnh nhân thì thủng ruột luôn.
Nó lan đến xâm lấn qua lớp thanh mạc và gây ra thủng ruột.
Và hoặc là một số nữa thì nó gây ra áp xe quanh khối u hay là gây ra những chảy máu.
Chảy máu khối u, khi mà khối u lớn nó gây chảy máu, cái gì giả chảy máu.
Khối u và gây ra tình trạng thiếu máu cho bệnh nhân.
Hoặc là một số trường hợp nữa là bệnh nhân bị di căn.
Bệnh nhân bị di căn xa thì đấy là yếu tố tiên lượng rất xấu cho bệnh nhân.
Vì vậy mà biện pháp mà quan trọng nhất mà có thể làm được theo tôi là nên nội soi đại tràng.
Khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới thì người ta cũng đều hiện tại giờ ở một số quốc gia.
Người ta khuyến cáo là trên 45 50 tuổi là tùy là vào từng.
Nếu mà gia đình mà đã.
Có người mà bị ung thư đại tràng rồi thì 40 tuổi chúng ta đã phải đi tầm soát rồi.
Chúng ta có phải đi soi đại tràng rồi.
Còn những người bình thường có thể trên 45 50 tuổi chúng ta có thể đi nội soi đại tràng.
Đấy, và khoảng độ 5 năm đến 10 năm sau chúng ta lại có thể đi nội soi lại đại tràng lần hai.
Đấy. Và khi mà đi nội soi đại tràng thế thì chúng ta sẽ thể là cắt được những cái polyp.
Hoặc là đánh giá được những cái tổn thương mà tiềm ẩn sẵn trong mình.
Bác sĩ khuyến cáo.
Nên hạn chế ăn nhiều thịt, chất béo có nguồn gốc từ đạm động vật.
Bổ sung đầy đủ chất xơ từ lúa mạch, trái cây, rau tươi, các vitamin E, C và A.
Và duy trì chế độ sinh hoạt năng động, luyện tập thể dục thường xuyên.
Những người có tiền sử viêm đại tràng, dạ dày mãn tính.
Trong gia đình có người thân từng mắc ung thư đường tiêu hóa như thực quản, dạ dày, đại tràng.
Hoặc khi có triệu chứng sụt cân không rõ lý do, táo bón để bụng, đi tiểu ra máu, ói ra máu.
Nên đi khám ngay để tầm soát, phát hiện và điều trị kịp thời.
Ngay cả khi phát hiện ung thư ở bệnh nhân tuổi cao, thậm chí trên 80, 90 tuổi.
Vẫn nên phối hợp với các bác sĩ chuyên sâu về ung thư để không bỏ lỡ cơ hội chữa bệnh tốt nhất.